Ông Ba trong những năm đầu thập kỷ 50 của thế kỷ trước tham gia hoạt động cách mạng tại quê nhà ở huyện Mộ Đức, tỉnh Quảng Ngãi, đã từng bị lính ngụy bắt hai lần về khu xà lim của ty công an, nên ông có một kỷ niệm sâu nặng với di tích này.

và hai cái phòng a phòng b là để giam những người tương đối quan trọng
Tuốt đằng sau là có 8 cái xà lim và hai cái phòng A, phòng B là để giam những người tương đối quan trọng. Trong số hàng trăm chiến sĩ cách mạng bị bắt về khu xà lim ty công an Mỹ Ngụy ngày ấy.
Giờ đây đều đã tuổi cao sức yếu.
Nhưng 60 năm không thể xóa nhòa đi những đòn tra tấn dã man mà bọn Ngụy đã thực hiện tại đây.
Và người đàn ông này là một trong số ít những nhân chứng sống đó.
Ông bị bắt tại Sài Gòn khi bị địch phát hiện làm giả giấy tờ căn cước.
Chứng minh nhân dân của chính quyền Ngô Đình Diệm cho các cán bộ chiến sĩ của ta.
Tên thật của ông là Nguyễn Thông, nhưng sau khi vượt ngục thành công khỏi khu xà lim này.
Ông đã đổi tên thành Nguyễn Thế Tẩu. Đóng đinh 10 cái đinh vào 10 đầu ngón tay, rồi nó để quạt gió quạt á, không bao chịu nổi. Đó là đàn ông. Rồi nhiều cách tra.
Nếu đánh người mà mình tưởng như là đánh bò, đánh trâu ăn thịt.
Phụ nữ thì bây giờ có.
Một cái bà con dùng cho bia ba ba, ba ba thọc vào cửa mình.
Rắn, đàn ông nghe nó không sợ rồi rắn cột quần lại, thỏ rắn vô trong quần.
Cho nên những chuyện nó sau giải phóng rồi người ta chết dứt.
Ngay đến bây giờ chú mà nghĩ tới cái chuyện tra tấn thì cũng nó có cảm giác sao.
Không phải sợ nhưng cảm giác rùng mình cao.
Bên cạnh đòn roi tra tấn.
Những người tù cách mạng.
Tại ty công an Mỹ Ngụy còn phải chịu một chế độ ăn uống hà khắc, bào mòn sức lực.
Bưng chén cơm ban đầu là tự nhiên nước mắt chú chảy ra.
Hồi đó tao mới 26 tuổi.
Thì có những ông già, ông khuyên ông nên ăn để chịu được tra tấn.
Cơm lộn trấu mà.
Mám cá nó lộn giò mà.
Rau muống thì không có lá.
An như vậy thôi.
Xong rồi mỗi ngày nó cho một lon nước.
Lon sữa bò, một lon nước vừa uống.
Vừa 8 làm gì là một ngày chỉ một trời nắng này một ngày.
Mình có 2 lít nước mình cho một lon nước.
Chịu tra tấn đánh đập tàn bạo là vậy.
Nhưng các cán bộ chiến sĩ của ta đã không để lộ bí mật của tổ chức cơ sở.
Không những vậy.
Họ còn thành lập được tri bộ lãnh đạo các đồng chí cùng bị giam giữ.
Làm công tác địch vận.
Cài cắm được người của cách mạng vào hàng ngũ của bọn ngụy quân.
Để bảo vệ những tù nhân bị giam giữ tại đây.
Thế trong nhà lao đã có tổ chức cách mạng.
Mà sau này tôi biết.
Là đã có chi bộ lãnh đạo là gồm các đồng chí là.
Những đồng chí cán bộ ở lại.
Như tôi biết là đồng chí Hành Phúc Thiện.
Là người trước đây là an ninh của Đức Phổ.
Cán bộ ở lại.
Rồi đồng chí Lê Quang Ngọc là bí thư của huyện Nghĩa Hành.
Rồi đồng chí Nguyễn Luân là bí thư xã của Mộ Đức, vân vân.
Anh Nguyễn Thanh Long là bí thư xã Tịnh Khê.
Rồi anh Nguyễn Diễn, bí thư xã Bình Châu, vân vân.
Thì các đồng chí cán bộ ở lại đó đã bí mật liên lạc thành cái tổ chức, thành cái chi bộ.
Với ý nghĩa lịch sử quan trọng đối với địa phương như vậy.
Tuy nhiên, di tích khu xà lim ty công an Mỹ Ngụy.
Vẫn còn thiếu sự quan tâm đúng mực của cấp ủy chính quyền địa phương.
Di tích chưa được tuyên truyền rộng rãi, nhiều người dân trong tỉnh vẫn còn chưa biết đến.
Mặc dù đã được trùng tu lại vào năm 2000.
Sau một thời gian dài cho doanh nghiệp thuê làm trụ sở làm việc.
Nhưng cho tới nay, bên cạnh hai căn phòng giam được phục dựng và sơn sửa lại.
Thì không có bất kỳ hiện vật nào tái hiện lại lịch sử khu xà lim.
Chúng tôi rất cần tôn tạo lại, tôn tạo, phục chế lại những cái hình ảnh.
Những cái việc đã xảy ra tại đây.
Ví dụ như xà lim thì phải có còng xiềng.
Ví dụ như cái phòng tra tấn là phải có những cái manican, tức là hình người đó.
Bị bỏ vào thùng nước, thùng phi đánh, bị treo tra tấn đánh.
Bị đổ nước, bị châm điện.
Rồi những dụng cụ tra tấn và hình ảnh những người đã giam ở đây.
Trong thời gian đến thì sẽ hoàn thiện cái giai đoạn 2 của di tích.
Là trưng bày hiện vật và các sa đồ sa bàn ở bên trong di tích.
Sau khi mà hoàn thiện đó thì sẽ mở cửa và phối hợp với các trường học.
Để mà đưa các cháu học sinh tới đây để mà tuyên truyền.
Rồi cho các cháu biết về cái di tích lịch sử này cũng như là kết hợp với du lịch.